Hãng hàng không Việt Nam Airlines cho biết vừa tăng cường 56 chuyến bay trên 7 đường bay nội địa giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các địa phương như Hải Phòng, Thanh Hóa, Vinh, Đà Nẵng, Quảng Nam, Phú Quốc, tổng số chỗ được tăng cường vào khoảng 11.000 ghế.
Đợt tăng cường này sẽ mở ra thêm nhiều cơ hội cho hành khách đặt vé máy bay về nhà đoàn viên trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Trước đó vào giữa tháng 11 năm 2019, Vietnam Airlines đã công bố cùng với Jetstar Pacific cung ứng tổng cộng 2,23 triệu chỗ, khoảng 12.000 chuyến bay trên toàn mạng nội địa cho Tết Canh Tý.
Trong dịp cao điểm Tết Canh Tý, Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách đến làm thủ tục tại quầy ở sân bay nên đến sân bay làm thủ tục sớm, ít nhất 2 tiếng trước giờ khởi hành.
Vietnam Airlines cũng đề nghị hành khách nên mua vé trên website, ứng dụng di động hoặc tại các đại lý, phòng vé chính thức của hãng và yêu cầu xuất hóa.

Bảo không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.